Tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ tuần lễ cấp cao APEC 2017 tại Đà Nẵng.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull.
Tiếp các doanh nghiệp Australia, gặp Thủ tướng New Zealand.
Tiếp trưởng khu hành chính đặc biệt Hồng Kông Trung Quốc và giám đốc điều hành IMF.
Tại cuộc hội đàm, hai thủ tướng bày tỏ hài lòng về những bước phát triển mạnh mẽ trong quan hệ Việt Nam Australia.
Kể từ sau khi ký tuyên bố chung về đối tác toàn diện tăng cường năm 2000.
Trên nền tảng vững chắc của mối quan hệ này và tiềm năng hợp tác to lớn giữa hai nước.
Hai bên nhất trí sẽ sớm nâng cấp quan hệ Việt Nam Australia lên đối tác chiến lược.
Hai thủ tướng giao Bộ Ngoại giao hai nước tiếp tục trao đổi để lãnh đạo hai nước.
Có thể ký kết văn kiện đối tác chiến lược vào thời gian sớm nhất.
Hai bên đã thảo luận và chia sẻ nhiều đánh giá về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn đa phương.
Nhất là các diễn đàn do ASEAN dẫn dắt nhằm thúc đẩy xu hướng đối thoại và hợp tác.
Duy trì hòa bình, ổn định và trật tự khu vực dựa trên luật lệ.
Nhân dịp này, Thủ tướng Turnbull đã chuyển lời thăm hỏi đến các nạn nhân của các tỉnh miền Trung Việt Nam.
Vừa chịu thiệt hại do cơn bão Damrey.
Tại cuộc tiếp các doanh nghiệp hàng đầu của Australia trong các lĩnh vực y tế, sản xuất.
Chế tạo, khai khoáng, dầu khí, hàng không và chế biến nông sản chất lượng cao.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh các doanh nghiệp sang Việt Nam dự hội nghị cấp cao CEO.
Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao APEC 2017, đánh giá cao vai trò của các doanh nghiệp.
Trong việc thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư giữa Việt Nam và Australia.
Lắng nghe các chia sẻ và đề xuất của các doanh nghiệp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Chính phủ Việt Nam tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp nước ngoài kinh doanh tại Việt Nam.
Trên cơ sở tuân thủ pháp luật của Việt Nam, nước sở tại và các tiêu chuẩn quy định của thế giới.
Thủ tướng cũng khẳng định lãnh đạo hai nước đã nhất trí thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác toàn diện.
Tăng cường giữa Việt Nam và Australia, trong đó xác định hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư là trụ cột rất quan trọng.
Theo đó, hai bên quyết tâm nâng kim ngạch thương mại hai chiều lên 10 tỷ đô la Mỹ trong thời gian tới.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp song phương với Thủ tướng mới được bầu của New Zealand.
Nhân dịp bà sang dự hội nghị cấp cao APEC 2017 tại Đà Nẵng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng Công đảng và cá nhân Thủ tướng Jacinda Ardern đã giành được thắng lợi.
Trong cuộc tổng tuyển cử vừa qua, bày tỏ mong muốn hợp tác chặt chẽ nhằm tăng cường và củng cố hơn nữa.
Quan hệ đối tác toàn diện tốt đẹp hiện có giữa hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn chính phủ và nhân dân New Zealand đã hỗ trợ 500.000 đô la New Zealand.
Cho các địa phương Việt Nam bị ảnh hưởng của cơn bão Damri.
Thủ tướng New Zealand đề nghị hai bên hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm khi New Zealand đăng cai năm APEC năm 2021.
Thủ tướng New Zealand cũng đánh giá cao việc Việt Nam đăng cai tổ chức cuộc họp của lãnh đạo 11 nước thành viên.
Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP và khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ với Việt Nam và các nước thành viên khác.
Để đề ra hướng đi phù hợp cho TPP trong thời gian tới.
Hai bên đánh giá quan hệ Việt Nam New Zealand đang phát triển tốt đẹp và ngày càng đi vào thực chất.
Nhất trí tăng cường trao đổi đoàn và tiếp xúc cũng như giao lưu nhân dân.
Thúc đẩy hơn nữa hợp tác thương mại, phấn đấu đưa kim ngạch thương mại hai chiều đạt mục tiêu 1,7 tỷ usd vào năm 2020 như đã đề ra.
Hai bên cũng trao đổi về một số vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Trong đó có Biển Đông, nhất trí cho rằng các tranh chấp cần được giải quyết bằng biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế.
Sáng nay tại Trung tâm Hội nghị Đà Nẵng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga.
Trưởng khu hành chính đặc biệt Hồng Kông, nhân dịp sang Việt Nam tham dự tuần lễ cấp cao APEC.
Bày tỏ vui mừng trước những kết quả đáng khích lệ trong hợp tác giữa hai bên.
Thủ tướng khẳng định khu hành chính đặc biệt Hồng Kông là một trong những đối tác kinh tế.
Thương mại, đầu tư, du lịch quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Thủ tướng mong phía Hồng Kông tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho lao động Việt Nam.
Tăng cường nhập khẩu các mặt hàng Việt Nam có thế mạnh như nông lâm thủy sản, dệt may, da dày.
Ủng hộ doanh nghiệp Việt Nam tham gia các hoạt động quảng bá, xúc tiến thương mại, đầu tư, du lịch tại Hồng Kông.
Mở rộng trao đổi hợp tác trên các lĩnh vực văn hóa, giáo dục, lao động, du lịch giữa hai bên.
Trưởng khu hành chính đặc biệt Hồng Kông Lâm Trịnh Nguyệt Nga cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã dành thời gian tiếp đoàn, bày tỏ vui mừng trước những thành tiệu phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Đánh giá cao công tác tổ chức năm APEC Việt Nam hai nghìn mười chín.
Đồng thời, bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga cũng khẳng định chính quyền khu hành chính đặc biệt Hồng Kông.
Coi trọng phát triển quan hệ hợp tác cùng có lợi với Việt Nam.
Nhất là trên các lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư, văn hóa, giáo dục, du lịch.
Tại buổi tiếp bà Christine Lagarde, giám đốc điều hành Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Thủ tướng đánh giá cao hiệu quả các hoạt động giám sát, đánh giá, tư vấn của IMF đối với Việt Nam.
Trong các lĩnh vực kinh tế vĩ mô cũng như các hoạt động hỗ trợ kỹ thuật, đào tạo cán bộ cho Việt Nam.
Giám đốc điều hành Quỹ tiền tệ quốc tế Christine Lagarde cho biết.
Ngoài hỗ trợ về tài chính, IMF đang nghiên cứu đẩy mạnh hỗ trợ cho Việt Nam về kỹ thuật và đào tạo.
Bà Christine Lagarde khuyến nghị Việt Nam cần tiếp tục nâng cao năng suất lao động.
Năng lực cạnh tranh của nền kinh tế thông qua việc nâng cao chất lượng giáo dục phổ thông.
Và thúc đẩy việc trao quyền cho phụ nữ trong phát triển kinh tế. Cũng trong sáng nay, Thủ tướng đã gặp mặt các nhà tài trợ cho APEC Việt Nam 2000.
Thủ tướng đã cảm ơn các nhà tài trợ đã góp phần thực hiện chủ trương đẩy mạnh xã hội hóa.
Trong công tác tổ chức, phục vụ năm APEC mà trọng tâm là tuần lễ cấp cao.
Từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 11 tại thành phố Đà Nẵng.
Đây cũng là dịp để thế giới, các nước trong khu vực, các nền kinh tế tham gia APEC biết Việt Nam.
Vì vậy, đóng góp của các nhà tài trợ là hết sức quan trọng.
Đóng góp của các nhà tài trợ cho hội nghị APEC năm nay đã thể hiện lòng tin của doanh nghiệp.
Đối với chính sách của Đảng, Nhà nước.